Năm đã qua, Đảng ta đã lãnh đạo cách mạng Việt Nam vượt qua mọi khó khăn thử thách, đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng đã lập nên những kỳ tích trong thế kỷ 20 mà đỉnh cao là thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Thắng lợi của các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc, thắng lợi của công cuộc đổi mới vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Vâng, và nhìn lại chặng đường đấu tranh oanh liệt của Đảng ta trong 87 năm đã qua, ôn lại những khó khăn gian khổ.
Sự hy sinh vô bờ bến cùng những thắng lợi vẻ vang mà nhân dân ta đã giành được dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Chúng ta càng trân trọng quá khứ, nâng niu giữ gìn những thành quả của cách mạng.
Càng thấm thía và biết ơn vô hạn công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh muôn vàn kính yêu.
Càng thấu hiểu, tin yêu và tự hào thêm về dân tộc ta, một dân tộc anh hùng, thông minh và sáng tạo.
Tự hào về Đảng ta, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh, một lòng một dạ chiến đấu.
Hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân với niềm phấn khởi, tự hào.
Vâng, và chúng ta tin tưởng vững chắc Đảng Cộng sản Việt Nam sẽ hoàn thành xuất sắc trọng trách của mình.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta chung sức đồng lòng, nỗ lực phấn đấu xây dựng một đất nước Việt Nam hòa bình.
Độc lập, thống nhất, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017 và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2017.
Sáng qua, đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu cũng đã đến thăm.
Chúc thọ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười tròn 100 tuổi.
Trong không khí thân mật ngày đầu xuân, Bộ trưởng.
thông tin về đảng cộng sản việt nam
Mừng thông báo với nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười những kết quả mà toàn lực lượng công an đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt nhấn mạnh đến những đổi mới của lực lượng công an trên tất cả các mặt công tác.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo môi trường ổn định để đất nước phát triển và đảm bảo cuộc sống an lành cho người dân.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ, những đóng góp của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười luôn được Đảng.
Nhà nước, Bộ Công an trân trọng, đánh giá cao, còn nguyên giá trị, nhất là trong giai đoạn đổi mới của đất nước.
Tinh thần cách mạng và sự nghiệp vẻ vang của đồng chí nguyên Tổng Bí thư luôn là tấm gương sáng để lớp lớp thế hệ công an nhân dân học tập và noi theo.
Bộ trưởng Tô Lâm kính chúc nguyên Tổng Bí thư luôn mạnh khỏe, trường thọ, tiếp tục có những ý kiến tâm huyết.
Quý báu, góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, đất nước phát triển nhanh, bền vững.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định toàn lực lượng công an sẽ không ngừng học tập.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị, phát huy truyền thống vẻ vang, tinh thần đoàn kết của toàn Đảng.
Toàn dân tộc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Nhân dịp đầu năm mới, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười gửi lời thăm hỏi và lời chúc tốt đẹp nhất đến toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực, cố gắng của toàn lực lượng công an trên các mặt công tác.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười bày tỏ sự tin tưởng lực lượng công an sẽ tiếp tục phát huy truyền thống.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ, giữ vững sự ổn định, bình yên của đất nước, góp phần ổn định an ninh trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, xây dựng nông thôn mới thực sự là cuộc cách mạng lớn đem lại cuộc sống vật chất và tinh thần tốt đẹp hơn cho nhân dân.
Đó là lời chia sẻ của đảng viên Phan Huy Hùng, xã Đức Vĩnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đó cũng là lý do để ông tự hiến 1.000 m hai đất ruộng đang sản xuất, góp phần để thôn Vĩnh Đại hoàn thiện tiêu chí cơ sở vật chất văn hóa.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn, chúng ta hãy cùng gặp gỡ người đảng viên này qua phóng sự sau.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới trong năm 2016, ông đã tự nguyện hiến toàn bộ diện tích đất ruộng đang sản xuất mà không đòi hỏi đền bù.
Là hộ thuần nông, hầu như năm nào cánh đồng này cũng cho gia đình ông Hùng mùa bội thu với năng suất lúa bình quân gần 1 tấn.
Mặc dù vậy, ông cho rằng xây dựng nông thôn mới là cuộc cách mạng lớn, làm thay đổi cuộc sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Nên việc ông hiến đất chỉ là góp một phần nhỏ đưa cuộc cách mạng đi đến thắng lợi.
hội thuần nông hầu như năm nào cánh đồng này cũng cho gia đình ông hùng mùa bội thu với đăng xuất lúa bình quân gần một tấn

Tấc vàng, việc ông hiến đất để thôn hoàn thành hạng mục khu thể thao thôn thực sự là một chiến công xuất sắc. Trong cựu chiến binh chúng tôi.

Không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo các địa phương tranh thủ thời tiết thuận lợi.
Đẩy mạnh sản xuất nông, lâm nghiệp và thủy sản, bảo đảm kế hoạch thời vụ ngay từ những ngày đầu xuân.
Chủ động phòng chống dịch bệnh trên cây trồng vật nuôi.
Đề phòng ảnh hưởng của rét đậm, rét hại, hạn hán, xâm nhập mặn có thể xảy ra trong thời gian tới.
Phát huy truyền thống Tết trồng cây, triển khai tốt kế hoạch trồng rừng năm 2017.
Bộ Công Thương chỉ đạo đẩy mạnh sản xuất công nghiệp ngay sau kỳ nghỉ.
Khuyến khích các doanh nghiệp tăng cường năng lực sản xuất, mở rộng thị trường, thúc đẩy xuất khẩu.
Phối hợp chỉ đạo vận hành hiệu quả các hồ chứa thủy điện, đảm bảo đủ nước.
Phục vụ sản xuất nông nghiệp và tiết kiệm nguồn nước.
Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với các địa phương.
Và các lực lượng chức năng liên quan tăng cường kiểm tra hoạt động kinh doanh vận tải.
Bảo đảm an toàn kỹ thuật các phương tiện, bảo đảm trật tự an toàn giao thông sau Tết và mùa lễ hội.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch và các địa phương đẩy mạnh công tác quản lý và tổ chức lễ hội.
Bảo đảm tiết kiệm, văn minh, lành mạnh, giữ gìn giá trị bản sắc truyền thống.
Bộ Y tế bảo đảm nhân lực, thuốc, trang thiết bị, khám chữa bệnh, phục vụ nhân dân.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, tăng cường kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Tại các điểm du lịch, lễ hội, tiếp tục các giải pháp phòng chống tác hại của rượu bia.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các địa phương.
Chủ động nắm tình hình lao động sau kỳ nghỉ Tết tại các doanh nghiệp.
Nhất là tại các khu công nghiệp, không để xảy ra tình trạng bỏ việc, thiếu hụt lao động.
Tăng cường quản lý người nghiện tại cộng đồng và các cơ sở cai nghiện.
Bộ Công an chỉ đạo đấu tranh, phòng ngừa, ngăn chặn mọi hoạt động chống phá.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm vi phạm về an toàn giao thông, nhất là vận chuyển hành khách mùa lễ hội.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng trên các tuyến trọng điểm.
Các thành phố lớn, đẩy mạnh phòng chống cháy nổ, xử lý nghiêm tình trạng cờ bạc.
Lô đề dưới mọi hình thức.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo công tác tuyển quân theo kế hoạch, phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Tiếp tục theo dõi, nắm tình hình, chủ động các biện pháp xử lý tình huống liên quan đến chủ quyền.
Quốc phòng, an ninh quốc gia, quan hệ đối ngoại và bảo hộ công dân.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan thông tin đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Tạo khí thế vui tươi, phấn khởi trong lao động sản xuất, công tác, học tập.
Động viên toàn xã hội tin tưởng, quyết tâm chung sức, đồng lòng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Ngay từ những ngày đầu năm mới.
Thủ tướng Chính phủ kêu gọi các hiệp hội ngành nghề, cộng đồng doanh nghiệp.
Các doanh nhân và toàn thể nhân dân tranh thủ thời cơ, khắc phục khó khăn thách thức.
Tổ chức lao động sản xuất, đầu tư, kinh doanh có hiệu quả, vươn lên làm giàu cho mình và cho xã hội.
Yêu cầu cơ quan quản lý nhà nước các cấp biểu thị quyết tâm đồng hành.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp và nhân dân sáng tạo, khởi nghiệp, sản xuất, kinh doanh hiệu quả.
Thưa quý vị, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La là một trong những huyện đón bà con các bản tái định cư Thủy điện Sơn La.
Từ huyện Quỳnh Nhai và Mường La để phục vụ công trình thủy điện Sơn La.
Đến nay tại 37 điểm tái định cư, trên 1.500 hộ dân đã ổn định cuộc sống.
Gắn bó với quê hương mới. Phóng sự sau sẽ phản ánh rõ nét về một sức sống mới đang trải dài trên khắp mảnh đất này.
Năm nay là năm thứ 9, bà con dân bảng Mường Chiên, xã Mường Chiên, huyện Quỳnh Nhai.
Tỉnh Sơn La đến tái định cư ở bản Mường Chiên thuộc xã Phỏng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đến thăm bản những ngày đầu xuân, có thể cảm nhận rõ một cuộc sống mới, no ấm đang hiện hữu.
Đời sống đã thật sự ổn định. Cùng bà con trong bản, gia đình ông Điêu Văn Chính.
Rời quê cũ ở Quỳnh Nhai đến tái định cư trên quê mới Phỏng Lái này từ năm 2000.
Được nhà nước và chính quyền, nhân dân sở tại quan tâm, bố trí đất ở, đất sản xuất.
Gia đình ông cùng bà con đã tích cực trồng và chăm sóc chè, cà phê.
Cùng với đó là phát triển chăn nuôi gia súc, gia cầm, mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Trồng cỏ 1-2 năm để nuôi bò thì thấy nó tiện tiện, vì còn hơn mình đem đi chăn thả ở ngoài ấy.
Riêng cái mô hình chăn nuôi bò này so với mình đi sản xuất thì khéo là nó cũng sẽ thu nhập cao hơn.
Bản Mường Chiên khi mới chuyển đến có 65 hộ dân với gần 400 nhân khẩu.
Trước đây, cuộc sống của bà con chủ yếu là phụ thuộc vào nông nghiệp, trồng cây ngô, cây sắn, thu nhập bấp bênh.
Ở tuổi ngoài 70, chứng kiến nhiều thăng trầm trong quá trình phát triển của bản.
Ông Pao hiểu và cảm nhận rõ những đổi thay từng ngày trong cuộc sống của bà con nơi đây.
So với chỗ cũ và chỗ mới đấy thì từ chuyển về đây, từ 2008 về đây thì nói chung là.
Đường đi lại rất thuận tiện, thứ hai nữa các cháu đi học thì nó rất gần.
Từ lớp mẫu giáo đến cấp 3 nó gần không được qua sông qua đò.
Hai nữa thì nương rẫy thì coi là nhà nước đã cho bao nhiêu thì được nhận được hết rồi.
Về quê mới, được nhà nước đầu tư xây dựng đường bê tông, nhà văn hóa, các sản phẩm chè, cà phê làm ra.
Đều trở thành hàng hóa, có tư thương đến tận nơi mua bán trao đổi.
Các chính sách hỗ trợ nâng cao đời sống cho bà con vùng tái định cư cũng đang dần phát huy hiệu quả.
Bước đầu thì hơi bỡ ngỡ, nhưng sau này thì được Đảng, Nhà nước là tập huấn.
Như là kể cả là về sản xuất, chăm bón cây chè, cây cà phê, cây ăn quả các loại.
Nói chung là gần đây thì cũng gọi là chỗ cũ thì cũng không bằng chỗ mới được.
Đến đây thì nói chung cả kinh tế là đủ ăn.
Thế từ là.
Đến nay, huyện Thuận Châu đã đón và giúp ổn định cuộc sống cho trên 1.500 hộ dân ở 37 điểm tái định cư.
Huyện đã hoàn thành cơ bản công tác cấp đất cho các hộ dân.
Cơ sở hạ tầng như điện, đường, trường, trạm đều đã được quan tâm đầu tư theo quy định.
Đến nay, hầu hết các hộ có máy xay sát, 90% hộ có xe máy, TV, tủ lạnh và đồ dùng phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt trong gia đình.
Hiện con em trong bản có điều kiện học tập thuận lợi bởi lớp học cắm bản được bố trí ngay tại điểm tái định cư.
Thêm ấm lòng người dân tái định cư mỗi độ Tết đến xuân về, sự thăm hỏi, động viên kịp thời của chính quyền và bà con sở tại là nguồn động viên bà con vui xuân trên quê mới.
Đón xuân Đinh Dậu, người dân nơi đây đang đoàn kết xây dựng cuộc sống mới tốt hơn.

Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu xuân Đinh Dậu 2017 vào sáng qua, tức mùng 6 Tết, tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Ngư dân địa phương tưng bừng tổ chức lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Đây là lễ hội truyền thống được duy trì lâu nay của ngư dân vùng biển Tịnh Kỳ với mong muốn mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, tôm cá đầy khoang.
Trong ngày xuất quân đầu năm, các tàu cá của ngư dân Tịnh Kỳ được trang hoàng rực rỡ với lá cờ đủ màu sắc.
Pano khẩu hiệu thể hiện quyết tâm trong mùa đánh bắt mới.
Trước khi khởi hành chuyến đi biển đầu tiên trong năm, ngư dân Dương Văn Xí, chủ tàu cá QNG 91991 TS đã chuẩn bị đầy đủ các nguyên liệu cần thiết cho chuyến biển đánh bắt ở vùng biển Hoàng Sa 20 ngày.

Cứ sau những ngày vui xuân đón Tết, bà con ngư dân lại làm lễ để động viên nhau bám biển, bám ngư trường, cầu mong một mùa bội thu, tôm cá đầy thuyền, làm giàu cho gia đình và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đầu năm thì được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố cũng như đoàn ủy, chính quyền địa phương, ngư dân chúng tôi là những người thực hiện hàng năm.
Đây một lễ truyền thống từ xưa đến nay mà nhằm khởi đầu cho một năm mới để bà con ngư dân.
Để gì? Để cầu mong mưa thuận gió hòa.
Xã Tịnh Kỳ hiện có hơn 500 tàu thuyền với tổng công suất 60.000 mã lực, trong đó có 250 tàu có công suất từ 90 mã lực trở lên, chủ yếu đánh bắt xa bờ với các nghề lưới rê, vây rút và pha xúc.
Năm 2016, ngư dân trên địa bàn huyện đã khai thác đạt 17.000 tấn hải sản, đạt kế hoạch đề ra.
Trong năm 2017, xã Tịnh Kỳ đặt mục tiêu khai thác khoảng 18.000 tấn thủy sản.
Để đạt được mục tiêu này, ngư dân cần nâng công suất tàu thuyền, đầu tư trang thiết bị hiện đại và mở rộng ngư trường. Để đạt được kế hoạch khai thác 18.000 tấn hải sản các loại thì chính quyền địa phương cũng xác định trước hết là cái tập hợp sự đoàn kết thống.
năm hai nghìn mười sáu ngư dân trên địa bàn huyện đã khai thác đạt mười bảy tấn hải sản đạt kế hoạch đề ra
năm hai nghìn mười sáu ngư dân trên địa bàn huyện đã khai thác đạt mười bảy tấn hải sản đạt kế hoạch đề ra
Tăng lộng hành. Thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo đó, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao tinh thần nỗ lực cố gắng khắc phục khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Chỉ đạo nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần tiếp tục triển khai các kế hoạch, biện pháp công tác đảm bảo an ninh chính trị nội bộ.
An ninh kinh tế, an ninh tư tưởng, văn hóa, an ninh mạng, an ninh thông tin và truyền thông.
Triển khai các kế hoạch tấn công trấn áp, truy nã tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Tội phạm chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Đồng chí Bộ trưởng lưu ý các cơ quan thông tấn báo chí trong Công an Nhân dân cần kịp thời đưa tin, bài tuyên truyền cổ vũ.
Động viên những gương người tốt, việc tốt tham gia bảo vệ an ninh trật tự Tết Nguyên đán và các lễ hội đầu xuân 2024.
Phê phán các hiện tượng sai trái.
Ngày hôm qua, ngày 2 tháng 2, tức mùng 6 Tết Đinh Dậu, là ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết.
Hầu hết các công sở, đặc biệt là các cơ quan hành chính, bộ phận một cửa tiếp dân, các cán bộ công chức đã làm việc nghiêm túc.
Lượng người dân đến làm thủ tục chưa nhiều, tuy nhiên lo ngại về việc cán bộ công chức đi hội lễ chùa đầu năm ở nhiều địa phương vẫn còn.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có tiêu đề sẽ xử lý nghiêm công chức ăn chơi sau Tết, đề cập đến vấn đề trên.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ ra công điện yêu cầu tập trung xử lý công việc sau Tết, cán bộ công chức viên chức thực hiện nghiêm kỷ luật kỷ cương.
Theo chỉ thị số 26 CTTG của Thủ tướng Chính phủ, khẩn trương tập trung giải quyết xử lý công việc ngay sau những ngày nghỉ Tết.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hoạt động sản xuất kinh doanh, đầu tư của doanh nghiệp và nhu cầu giao dịch của nhân dân.
Tuyệt đối không đi lễ hội trong giờ hành chính, không sử dụng xe công đi lễ hội trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Không tổ chức liên hoan ảnh hưởng đến thời gian và hiệu quả làm việc. Lãnh đạo các bộ, cơ quan địa phương không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Thủ tướng Chính phủ kêu gọi các hiệp hội ngành nghề, cộng đồng doanh nghiệp, các doanh nhân và toàn thể nhân dân tranh thủ thời cơ.
Khắc phục khó khăn thách thức, tổ chức lao động sản xuất, đầu tư kinh doanh có hiệu quả, vươn lên làm giàu cho mình và cho xã hội.
Yêu cầu cơ quan quản lý nhà nước các cấp biểu thị quyết tâm đồng hành, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp và nhân dân sáng tạo, khởi nghiệp, sản xuất kinh doanh hiệu quả.
Theo quy định mới trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017, mỗi tỉnh sẽ có duy nhất một cụm thi.
Thí sinh có thể làm tối đa 5 bài thi để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không giới hạn nguyện vọng đăng ký xét tuyển đại học của thí sinh cũng như là cho phép các trường được xét tuyển dưới nhiều hình thức và nhiều đợt trong năm.
Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Theo quy chế tuyển sinh mới ban hành, các trường đại học có thể tổ chức nhiều đợt tuyển sinh trong năm.
Trong khi đó, thí sinh được đăng ký xét tuyển không giới hạn số nguyện vọng, số trường và phải sắp xếp nguyện vọng theo thứ tự ưu tiên từ cao xuống thấp.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Để xét tuyển đợt 1, thí sinh nộp phiếu đăng ký xét tuyển cùng với hồ sơ đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo kèm theo lệ phí.
Trong các đợt xét tuyển bổ sung, thí sinh đăng ký xét tuyển và nộp lệ phí theo quy định của trường.
Sau khi có kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia, thí sinh được điều chỉnh nguyện vọng đã đăng ký một lần trong thời gian quy định bằng phương thức trực tuyến hoặc trực tuyến tại nơi đăng ký dự thi.
Kỳ thi tuyển sinh đại học năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường được tuyển sinh nhiều đợt với nhiều phương thức tuyển sinh.
Các trường sử dụng kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia để sơ tuyển, xét tuyển phải xác định và công bố công khai tổ hợp các bài thi, môn thi để xét tuyển vào các ngành, nhóm ngành.
Từ 7 giờ đến 9 giờ sáng ngày 2 tháng 2, theo ghi nhận của phóng viên báo Giao thông tại một số nút giao thông và tuyến đường trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giao thông đều thông thoáng. Trong buổi sáng ngày 2 tháng 2, gần như chỉ có khu vực đường Nguyễn Xiển tiếp giáp với nút giao thông Thanh Xuân, đường Giải Phóng.
Lưu lượng giao thông khá đông do người dân các tỉnh tiếp tục trở về Hà Nội sau kỳ nghỉ Tết.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn tắc. Thông tin được đăng tải trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Trao đổi với báo Giao thông ngày 2 tháng 2, ông Vũ Văn Viện, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Tình hình giao thông Tết Đinh Dậu trên địa bàn thủ đô khá ổn định, không ùn tắc giao thông nghiêm trọng do từ trước Tết.
Các lực lượng chức năng đã có kế hoạch cụ thể đảm bảo phân luồng giao thông, điều chuyển phương tiện hợp lý.
Hơn nữa, người dân đã có ý thức hơn trong việc chấp hành luật giao thông đường bộ, tự điều tiết phương tiện cũng như thời gian phù hợp để về quê và trở lại Hà Nội.
Nên đã giảm áp lực đáng kể cho giao thông nội đô.
Tình hình giao thông ổn định, tai nạn giao thông trên địa bàn cũng giảm cả ba tiêu chí dịp Tết là kết quả rất đáng mừng, ông Viện nói.
Trước đó, ghi nhận của phóng viên, trong suốt dịp nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 vừa qua.
Tại Hà Nội, chỉ có trường hợp ùn tắc nghiêm trọng nhất là vào chiều và đêm mùng 4 Tết tại tuyến đường cửa ngõ phía Nam.
Đoạn từ Pháp Vân lên đường vành đai ba.
Nguyên nhân là do lượng phương tiện từ các tỉnh phía Nam đổ về quá lớn khiến trục đường bị quá tải.
Ngay sau khi tuyến đường này xảy ra ùn tắc, trên mạng xã hội Facebook.
Các thành viên của các diễn đàn đã mách nhau cách đi theo đường Hồ Chí Minh để về Hà Nội.
Hoặc các tuyến đường vành đai khác nên tình trạng ùn tắc cũng giảm nhiều.
Ông Phạm Văn Khôi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ cho biết.
Năm nay đơn vị này thực hiện nhiều giải pháp đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến như phân làn, trồng làn nhau.
Đồng thời mở ba làn một chiều để các phương tiện lưu thông thuận tiện nên không xảy ra ùn tắc.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ không xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo thống kê, trong hai ngày 31 tháng 1 và ngày 1 tháng 2, lượng phương tiện lưu thông trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Tăng đột biến khoảng hơn 70.000 lượt phương tiện mỗi ngày, cao gấp 3 lần so với ngày thường.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hôm nay chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn thông tin của ba đối tượng truy nã. Các đối tượng này có tương
Tương đối nhiều đặc điểm nhận dạng dễ nhận thấy. Đối tượng Nguyễn Thị Nga sinh năm 1977 bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Bắc Giang.
Truy nã về tội buôn bán hàng cấm, có hộ khẩu thường trú tại thôn Trại Quân, xã Đồng Kỳ, huyện Yên Thế của tỉnh Bắc Giang.
Cao 1m57, sống mũi thẳng, dái tai vuông, khuôn mặt chữ nhật, nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Đối tượng Nguyễn Văn Tám sinh năm 1975 cũng bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Bắc Giang truy nã.
Nhưng là về tội danh trộm cắp tài sản. Cao 1m52, sống mũi hơi lõm, khuôn mặt bầu dục, dái tai trúc.
Nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi mi mắt phải.
Đối tượng thứ ba bị công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang truy nã về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Có hộ khẩu thường trú tại thôn An Bình, xã Biên Sơn, huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng này là Lăng Văn Bình, cao 1m62, sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh yêu cầu 8 doanh nghiệp.
Nhanh chóng thực hiện chấp hành điều chuyển hướng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh trên địa bàn Hà Nội.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn đang lặng lẽ hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Góp phần giúp cho mỗi người dân được yên tâm đi lại du xuân an toàn trên.
Thưa quý vị, mở đầu tiểu mục giao thông là thông tin về các vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra 24 giờ qua.
Điển hình là vào chiều ngày hôm qua, ngày 2 tháng 2, trên quốc lộ 80 đoạn cầu kênh B, thị trấn Tân Hiệp.
Huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, 5 người đã bị thương vong trong một vụ xe khách tông xe máy và xe đạp.
Chiếc xe khách mang biển kiểm soát 51B 30242 do tài xế Huỳnh Ngọc Hân điều khiển.
Khi đến dưới dốc cầu kênh B thì xe bất ngờ bị mất thắng.
Lúc này do trời mưa đường trơn nên tài xế không kịp xử lý đã tông vào xe máy và xe đạp đi cùng chiều.
Khiến hai người tử vong và ba người bị thương phải nhập viện điều trị.
Còn vào chiều qua, một vụ tự gây tai nạn giao thông xảy ra trên quốc lộ 3B thuộc tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Vào thời điểm trên, xe ô tô 97A 01801 đi với tốc độ nhanh, xe mất lái lao sang phía đường ngược chiều.
Leo lên vỉa hè và đâm vào gốc cây.
Tại hiện trường chiếc xe bị hư hỏng nặng phần đầu, túi khí bên lái bung.
Người điều khiển xe là anh Hoàng Xuân Thắng bị thương và được người thân đưa đi bệnh viện kiểm tra.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an thành phố Bắc Kạn đã có mặt tại hiện trường lập biên bản giải quyết vụ tai nạn.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có thống kê xử lý vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh vận tải dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
theo đó từ ngày mười năm đến ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn mười bảy
Tháng 1 năm 2017, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã lập biên bản 390 trường hợp.
Trong đó có 276 vi phạm trong kinh doanh vận tải hành khách hàng hóa.
Hai vi phạm giao thông đường thủy, tổng mức phạt hành chính là gần 500 triệu đồng.
Tạm giữ hai phương tiện, tước giấy phép lái xe 48 trường hợp.
Cũng theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Dịp Tết vừa qua, cơ quan này đã giải quyết nhiều vấn đề qua đường dây nóng.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến chỉ đạo về việc cấp biển số xe ô tô trong thời gian qua.
Trước đó thì một số cơ quan báo chí đã phản ánh tình trạng cấp biển số ô tô tại tỉnh Thừa Thiên Huế thiếu minh bạch.
Theo phản ánh, nhiều tháng nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện hàng loạt các xe ô tô mang biển số khủng.
Vượt rất nhiều những đầu số thực tế đang được cấp khiến cho dư luận xôn xao.
Xét báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an báo cáo việc cấp biển số xe ô tô 80A, 80B cho các doanh nghiệp các loại hình.
Thời điểm từ ngày 1 tháng 6 năm 2014 đến nay.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Công an và các cơ quan liên quan kiểm tra.
Giả soát các quy định về việc thực hiện đăng ký cấp biển số xe ô tô, xe máy.
Nếu phát hiện vấn đề bất cập, đề xuất sửa đổi, bổ sung đảm bảo chặt chẽ, khách quan.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong quý 1 năm 2024.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh Nam Định, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Gia Lai, Kon Tum.
Về việc 8 doanh nghiệp tại các địa phương này nhanh chóng thực hiện chấp hành điều chuyển luồng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh trên địa bàn Hà Nội.
Tám doanh nghiệp chưa thực hiện gồm công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Hoàng Sơn Thanh Hóa.
Doanh nghiệp tư nhân ăn uống Tâm Lương, công ty trách nhiệm hữu hạn Dũng Minh, doanh nghiệp tư nhân Huyên Hồng, công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ vận tải Trường Hằng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải du lịch thương mại Hải Hiền, Công ty cổ phần thương mại dịch vụ Thuận Ý Gia Lai, Hợp tác xã vận tải Thăng Long.
Hiện có 27 xe hoạt động trên 12 tuyến vận tải hành khách liên tỉnh từ Hà Nội đi các tỉnh nêu trên.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng giao thanh tra sở giám sát chặt chẽ hoạt động của các xe này, xử lý nghiêm nếu có vi phạm chạy vượt tuyến, trái tuyến.
Từ ngày 2 tháng 1 năm 2017, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã thực hiện điều chuyển luồng tuyến xe khách nhằm giảm tình trạng ùn tắc giao thông trên trục Khuất Duy Tiến, vành đai 3 trên cao.
Theo đó, hơn 440 lượt xe đi các tỉnh phía Nam xuất phát từ bến xe Mỹ Đình đã được điều chuyển về bến xe nước ngầm.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng những ngày đầu xuân năm mới.
Không khí xuân đã lan tràn khắp mọi nơi.
Tuy nhiên, để góp phần giúp cho mỗi người dân được yên tâm đi lại du xuân an toàn trên mỗi cung đường.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn đang lặng lẽ hoàn thành nhiệm vụ của mình, ghi nhận tại tỉnh Nam Định. 20 giờ.
Những cán bộ làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát ban đêm trên tuyến quốc lộ 10 đoạn qua huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định đã có mặt tại đơn vị.
Chỉnh trang lại trang phục, chuẩn bị xong thiết bị, hồ sơ tài liệu cần thiết.
21 giờ, một ca trực mới bắt đầu.
Về cái lưu lượng phương tiện là hoạt động sẽ gia tăng. Đấy, thì chúng tôi đã tăng cường lực lượng, tăng cường phương tiện.
Đảm bảo là 3 công tác trên ngày, tuần tra kiểm soát 24 giờ trên 24 giờ. Đấy, và tập trung vào xử lý các lỗi như là xe khách giường nằm.
Chở quá số người quy định, đấy, xe chở quá tải, chở quá khổ, sử dụng rượu bia và một số lỗi vi phạm khác.
Với quyết tâm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Đinh Dậu 2017, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã triển khai nhiều biện pháp.
Sẵn sàng ứng trực 100% quân số nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Dịp Tết, bên cạnh tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý các phương tiện vi phạm về vận chuyển hàng hóa.
Nhồi nhét, quay vòng đón khách thì xử lý người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của phòng cảnh sát giao thông.
Mỗi cái ngành, mỗi nghề, mỗi công việc.
Nó đều có cái đặc thù, cái khó khăn riêng.
Chúng tôi đã xác định là một cán bộ chiến sĩ công an.
Chúng tôi coi cái an toàn của người dân là trên hết, đem lại cái niềm vui cho nhân dân.
Cũng là niềm vui của chúng tôi trong năm mới.
Tết Nguyên đán là thời điểm du khách về dự lễ hội đền Trần có xu hướng tăng.
Theo kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã bố trí các tổ công tác có mặt tại các tuyến địa bàn trọng điểm.
Triển khai các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên từng ngả.
Đường, bước chân người lính vẫn miệt mài sớm hôm, mang một mùa xuân an lành đến cho mọi người.
Hơn 900 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.